Còn ngồi trên ghế nhà trường, chị đã ước mơ trở thành bác sĩ để tiếp nối truyền thống của gia đình.
Sau khi tốt nghiệp năm 1996, chị về công tác tại Viện Công nghệ Sinh học, Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam.
Sau thời gian 4 năm làm việc tại đây, chị đã được tiếp cận với một số công việc nghiên cứu về sinh học phân tử trong y học.
Đặc biệt nghiên cứu về một số đột biến trong bệnh lý di truyền.
Chị thấy đây là lĩnh vực hay, còn khá mới mẻ ở Việt Nam.
Dù tỷ lệ mắc bệnh này không cao như các bệnh lý ung thư, tim mạch hay các bệnh lý truyền nhiễm khác.
Khi sinh ra, những đứa con bị bệnh sẽ là nỗi bất hạnh lớn cho gia đình và cả xã hội.
Trăn trở với điều đó, tháng 10 năm 2000, chị quyết định sang Nhật Bản làm nghiên cứu sinh tại khoa Y, trường Đại học Tổng hợp Kobe.
Năm 2006, sau khi tốt nghiệp.
Chị trở về Việt Nam công tác tại Trung tâm Nghiên cứu Gen Protein, Đại học Y Hà Nội.
Mặc dù đây là nhóm bệnh không phổ biến như các bệnh lý tim mạch, truyền nhiễm hoặc ung thư khác.
Nhưng mà mỗi gia đình khi có con bị bệnh sẽ là một cái nỗi bất hạnh rất là lớn, là gánh nặng cho gia đình và cả xã hội.
Và việc nghiên cứu các bệnh lý này sẽ giúp phát hiện người lành mang gen bệnh.
Chẩn đoán trước sinh và tư vấn di truyền giúp ngăn ngừa và làm giảm tỷ lệ mắc bệnh.
Trước khi tôi đi Nhật.
Làm nghiên cứu sinh thì việc xét nghiệm gen chẩn đoán các bệnh lý di truyền ở Việt Nam còn rất là hạn chế.
Tôi quay trở về Việt Nam thì cũng với mong muốn là đem những kiến thức của mình.
Đã học hỏi được trong thời gian học ở nước ngoài để làm thế nào để có thể giúp ích được cho bệnh nhân Việt Nam.
Trung tâm nghiên cứu gen protein là nơi chị thường xuyên có mặt từ 7 giờ sáng đến 7, 8 giờ tối hàng ngày.
Để nghiên cứu và giảng dạy bộ môn bệnh học phân tử, khoa kỹ thuật y học của Đại học Y Hà Nội.
Chị cùng nhóm nghiên cứu tại Trung tâm Nghiên cứu Gen Protein đã thực hiện các nghiên cứu chuyên sâu về cơ chế phân tử bệnh lý di truyền.
Nghiên cứu tập trung vào các bệnh lý di truyền phổ biến nhất ở Việt Nam như loạn dưỡng cơ.
Thoái hóa cơ tủy, tăng sản lượng thận bẩm sinh, tạo xương bất toàn.
U nguyên bào võng mạc, bệnh glocom bẩm sinh nguyên phát.
Nhiều trường hợp, những đứa trẻ sinh ra không được bao lâu đã phải lìa đời hoặc chịu đau đớn khổ sở suốt đời.
Bố mẹ mang gen bệnh sẽ có khả năng di truyền sang con là rất cao.
Vì thế, những nghiên cứu tập trung vào cơ chế phân tử của bệnh, xác định đột biến gen.
Phát hiện người lành mang gen bệnh và nghiên cứu liệu pháp điều trị gen.
Làm việc cùng với chị Vân Khánh từ năm 2010 bây giờ là được 8 năm rồi.
Ấn tượng của chị Vân Khánh.

Đến sớm, sớm nhất và về muộn nhất, bao giờ cũng thế. Công việc thì là rất.
Tiếp xúc với cô thì cô rất là hiền lành và rất là thoải mái.
Lúc làm việc với cô thì tôi nhận ra cô là một người rất là chăm chỉ.
Rất là miệt mài vì công việc và vì bệnh nhân.
Cô đã chia sẻ với tôi rất nhiều về những định hướng sau này.
Và những vấn đề mà đang tập trung nghiên cứu ở trung tâm.
Đối với tôi thì cô luôn là thần tượng.
Trở thành một người như cô thì tôi nghĩ là chắc chắn là đây là điều mà rất nhiều người ở đây mong muốn.
Năm 2009, chị được bổ nhiệm phó giám đốc trung tâm nghiên cứu gen protein.
Đến năm 2011, một lần nữa được sự tin tưởng của cấp trên.
Chị được giao thêm nhiệm vụ làm trưởng bộ môn bệnh học phân tử.
Khoa Kỹ thuật Y học, Đại học Y Hà Nội.
Đồng thời sắp xếp thời gian đến giảng đường để truyền dạy cho các em sinh viên về bộ môn này.
Có thể nói, bộ môn là một lĩnh vực mới và khó.
Đòi hỏi áp dụng những công nghệ hiện đại như kỹ thuật.
Giải trình tự gen, cắt nối gen, tách dòng gen.
Song các em sinh viên rất quan tâm và muốn theo đuổi lĩnh vực hóc búa này.
Các em càng tự tin hơn khi được Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Vân Khánh hướng dẫn và giảng dạy nhiệt tình.
Còn chị thì luôn tạo điều kiện và dành nhiều cơ hội cho các em tham gia các đề tài nghiên cứu cấp nhà nước.
Cấp bộ, hướng dẫn các em tham gia các cuộc thi, hội nghị khoa học.
Tất cả điều ấy đã thổi lên ngọn lửa đam mê và lòng nhiệt huyết nghiên cứu khoa học.
Cho các bạn trẻ khi đang còn ngồi trên ghế giảng đường.
Của tôi đối với cô Trần Vân Khánh đó là niềm đam mê của cô về khoa học và cái sự rất là cẩn thận và rất là chu đáo của cô đối với mỗi cái công việc, đối với tất cả mọi thứ của cô, từ việc dạy học cho đến việc chăm sóc sinh viên, cho đến việc là giúp cho sinh viên hiểu bài, cho đến việc các cái công trình nghiên cứu của cô đều rất là có ý nghĩa cho cả bệnh nhân, cho cái nền y học của Việt Nam.
Do vậy, sau khi ra trường tôi đã quyết định xin theo học cô Trần Vân Khánh.
Và ở trung tâm cho đến bây giờ, tôi thấy là tôi học được rất nhiều từ cô.
Từ cái sự cẩn thận và cái nhiệt huyết của cô đối với cả khoa học.
Tôi thì làm việc cùng bộ môn với cả chị Vân Khánh khoảng cũng được 3 năm rồi.
Tôi đã từng là học sinh của cô Khánh rồi, thường thì hay gọi là cô hơn.
Trong công việc giảng dạy thì cô cũng là một trong những người thầy có kiến thức rất là tốt.
Có sự cần cù, tận tụy với cả công việc của mình.
Trong công việc cũng như trong cuộc sống cũng vậy.
Trong công việc như thế nào thì trong cuộc sống nó cũng sẽ như thế.
Thì cô là một người có đam mê khoa học, đam mê nghiên cứu rất là nhiều.
Và thời gian mà cô dành cho công việc cũng như cho nghiên cứu cũng rất là lớn.
Nói về cô Khánh thì tôi nghĩ là cái điểm nổi bật nhất của cô là sự cần cù.
Và chịu khó cũng như là niềm đam mê công việc.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Vân Khánh là người đầu tiên ở Việt Nam.
Triển khai thành công liệu pháp điều trị gen bệnh loạn dưỡng cơ Duchenne trên mô hình tế bào.
Đây là kết quả của đề tài khoa học công nghệ cấp nhà nước.
Đã được Hội đồng Khoa học của Bộ Khoa học và Công nghệ đánh giá cao.
Nghiệm thu ở mức xuất sắc.
Kết quả này là tiền đề quan trọng để tiến tới ứng dụng liệu pháp điều trị gen trên bệnh nhân.
Ngoài ra, chị cũng phối hợp với Bệnh viện Phụ sản Trung ương.
Xây dựng thành công quy trình chuẩn đoán trước làm tổ một số bệnh lý di truyền.
Nhằm mục đích xây dựng và hoàn thiện một quy trình kỹ thuật công nghệ cao trong hỗ trợ sinh sản.
Thường thì những khó khăn chúng tôi gặp phải trong quá trình nghiên cứu.
Là những cái áp lực về thời gian để làm sao có kết quả sớm nhất cho bệnh nhân.
Cụ thể, ví dụ như khi chúng tôi xét nghiệm phôi để chẩn đoán bệnh lý di truyền.
Thì thời gian tối đa chỉ được 2 ngày là phải trả kết quả.
Cho các bác sĩ sản khoa.
Để giúp cho họ chọn những cái phôi tốt nhất, không bị bệnh lý về gen cấy cho bệnh nhân.
Vì vậy đôi khi chúng tôi phải làm thâu đêm để có kết quả sớm.
Hoặc là có những thai phụ muốn chẩn đoán trước sinh vì họ đã từng có những đứa con bị bệnh.
Họ đến với chúng tôi khi mang thai đã sát ở những tuần cần chọc ối.
Trong khi đó chúng tôi cần phải xét nghiệm trên những đứa con bị bệnh của họ.
Để có thể tìm ra những đột biến chỉ điểm trước khi làm chẩn đoán trước sinh.
Vì vậy đôi khi thời gian rất là hạn chế.
Và chúng tôi đã phải cố gắng rất nhiều thì mới có thể giúp được cho bệnh nhân.
Với những đóng góp của mình, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Vân Khánh.
Được giới chuyên môn đánh giá cao và trở thành một nhà khoa học nữ trẻ tuổi nhất.
Được vinh danh trong lịch sử của giải thưởng Kovalevskaya danh giá.
Ngoài ra chị còn được Thủ tướng Chính phủ tặng bằng khen năm hai nghìn.
Bốn bằng khen của Bộ Y tế vì có thành tích xuất sắc.
Trong công tác đào tạo và nghiên cứu khoa học.
Giải thưởng L'Oreal UNESCO dành cho nữ khoa học trẻ có công trình nghiên cứu xuất sắc năm 2015.
Bằng lao động sáng tạo của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam năm hai nghìn.
Huy chương vì thế hệ trẻ của Ban Chấp hành Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh năm hai nghìn.
Và nhiều bằng khen, giấy khen của trường Đại học Y Hà Nội.
Trong quá trình mà công tác tại trường Y thì chị đã có một cái.
Cống hiến hết sức là lớn.
Cụ thể là tạo ra một cái bước đột phá trong lĩnh vực bệnh học phân tử.
Mà chị là trưởng bộ môn.
Thuộc khoa Kỹ thuật y học cổ truyền.
Thế và những đóng góp nó thể hiện cụ thể ở những công trình công bố của Phó giáo sư Trần Văn Khánh.
Và đặc biệt là những cái quy trình chẩn đoán bệnh được ứng dụng trên lâm sàng.
Cái đấy là cái hết sức quý.
Và nó tạo ra một cái mũi nhọn, một cái thương hiệu của.
Trường Đại học Y Hà Nội trong việc chuẩn đoán, sàng lọc.
Và tiên lượng các cái bệnh lý di truyền ở trẻ em.
Và đặc biệt là đề ra những cái giải pháp chẩn đoán sớm.
Cụ thể là chẩn đoán trước sinh, rồi chẩn đoán tiền làm tổ.
Là một cái hết sức có giá trị đối với xã hội, đối với cộng đồng.
Đối với người phụ nữ, để cân bằng giữa công việc nghiên cứu và chăm sóc gia đình.
Không phải là chuyện dễ dàng.
Nhưng chị luôn nỗ lực hết mình.
Chị đề ra nguyên tắc cho bản thân mình là làm hết công việc tại cơ quan.
Hạn chế mang công việc về nhà.
Chính bởi vậy, cứ tối về chị dành hết thời gian cho gia đình.
Khi thì dạy con học, khi thì bị lôi cuốn bởi thứ âm thanh du dương.
Nhẹ nhàng và khá êm ái của cô con gái út đang học đàn violon.
Và không quên nhiệm vụ của một người con, người vợ, người mẹ.
đó là chuẩn bị cho con
Đó là chuẩn bị bữa cơm cho gia đình.
Được nấu những món ngon cho gia đình và được gia đình chia sẻ.
Khiến chị cảm thấy rất ấm áp, hạnh phúc.
Hồi xưa cháu còn nhỏ thì nói chung là cháu cũng siêng học, chăm học.
Sau khi lớn lên thì cháu đi học ở trường Y.
Sau đó là có cơ hội đi sang Nhật Bản thì cháu cũng chăm chỉ.
Sau đó là tôi cũng đỡ đần cháu công việc ở nhà.
Và cháu cũng.
Về sau về nước thì cháu làm thì nhiều cái thời gian là cũng bận rộn.
Mà đi sớm về muộn, cho nên là tôi cũng tạo điều kiện cho cháu.
Để cháu hoàn thành nhiệm vụ.
Những phút giây hạnh phúc bên gia đình luôn là động lực.
Để chị có những công trình nghiên cứu khoa học.
Hướng đến những dự án thực tế có giá trị, hiệu quả thực tiễn.
Để chị có thể tự tin khẳng định rằng các bệnh về gen di truyền.
Có thể hạn chế được và không phải chia buồn với.

Lời khẳng định ấy chứa đựng ý nghĩa nhân văn sâu sắc.
Vì đó là kết quả của sự nỗ lực không ngừng nghỉ.
Của một trái tim nhân hậu và tình yêu thương con người vô bờ bến.
Mong muốn của tôi và các đồng nghiệp trong tương lai.
Là làm sao có thể mở rộng nghiên cứu nhiều hơn nữa.
Các bệnh lý di truyền hiếm gặp khác.
Bởi vì hiện nay chúng tôi đã rất là thành công.
Trong việc phát hiện các nhóm bệnh lý di truyền phổ biến.
Thì chúng tôi muốn mở rộng sang các bệnh lý di truyền hiếm gặp khác.
Và làm tốt các công tác tư vấn di truyền.
Để làm sao có thể hạn chế tối đa.
Các trẻ em Việt Nam sinh ra mắc các bệnh lý di truyền.